Người dân huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu vẫn chưa thể hết bàng hoàng về những vụ sạt lở đất đá liên tiếp và khiến cho nhiều người thiệt mạng, mất tích.
Trong hai trận lũ lớn vừa qua, tại tỉnh Lai Châu đã có hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở, làm thiệt hại lớn về người và tài sản.
Rất nhiều tuyến đường bị hư hỏng ách tắc. Mưa lũ đã làm hàng chục người thiệt mạng, trong đó có nhiều người do chủ quan bất cẩn bị đất đá sạt lở vùi lấp thương tâm.
Trước thực trạng này, để giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân, chính quyền các cấp đã tuyên truyền cảnh báo cho người dân đề phòng sạt lở đất trong mùa mưa lũ.
Hiện tại đang là đỉnh điểm của mùa mưa lũ ở Lai Châu, nguy cơ xảy ra ngập úng, lũ ống, lũ quét là rất cao.
Vì vậy, các địa phương cần chủ động các phương án phòng tránh cao, đặc biệt là người dân cần nâng cao ý thức để phòng sạt lở đất, để bảo vệ an toàn tính mạng của chính mình.